Với mong muốn tìm ra những hạt giống mới cho logistics Việt Nam.
Cũng như góp phần nâng cao nhận thức xã hội trong việc phát triển lĩnh vực logistics của đất nước.
Chung kết cuộc thi tài năng trẻ Logistics Việt Nam 2020 do Bộ Công Thương tổ chức đã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Sau 3 năm tổ chức, cuộc thi Tài năng trẻ Logistics 2020 ngày càng nhận được sự quan tâm đông đảo của hàng nghìn sinh viên trên toàn quốc.
Với 495 đội thi đến từ 48 trường đại học cao đẳng trên toàn quốc.
Tại chung kết, ban tổ chức đã tìm được 12 đại diện xuất sắc nhất với một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và 6 giải khuyến khích.
Logistics đang trở thành một ngành kinh tế thu hút sự quan tâm của doanh nghiệp, các cơ quan quản lý nhà nước và xã hội.
Trong năm 2020, ngành logistics có tốc độ tăng trưởng từ 12 đến 14%, cao gần gấp đôi so với mức tăng trưởng chung của cả ngành kinh tế.
Do vậy, ngành logistics đã, đang và sẽ tiếp tục trở thành.
Ngành dịch vụ đem lại giá trị cao, góp phần quan trọng vào cơ cấu kinh tế chung của cả nước.